Một nội dung mới đáng chú ý được quy định trong thông tư số 58 về quy trình cấp thu hồi đăng ký biển số xe cơ giới đường bộ.
Vừa được Bộ Công an ban hành, đó là xe kinh doanh vận tải phải đổi sang biển số màu vàng.
Theo thông tư này thì các xe kinh doanh vận tải đăng ký mới sẽ bắt đầu chuyển sang biển màu vàng.
Đối với các xe đang hoạt động kinh doanh vận tải trước ngày thông tư số 58 có hiệu lực sẽ phải chuyển đổi sang biển vàng.
Chữ số màu đen trước ngày 31 tháng mười hai năm 2020.
Thông tư này sẽ có hiệu lực từ ngày 1 tháng 8 và thay thế thông tư số 15 năm 2014 của Bộ Công an quy định về đăng ký xe.